Nêu gương là vấn đề không mới, bởi xưa nay trong xã hội ta luôn đề cao việc nêu gương.
Làm gương cho người khác soi vào và bao giờ cũng thuận chiều xuôi từ trên xuống dưới.
chứ không bao giờ ngược từ dưới lên trên.
Nghĩa là người nhiều tuổi làm gương cho người ít tuổi.
Người có chức vụ cao làm gương cho người chức vụ thấp hoặc người không có chức vụ.
Đảng viên làm gương cho nhân dân.
Bởi sự nêu gương của người có vị trí cao trong xã hội luôn có sức lan tỏa lớn.
Việc nhấn mạnh sự nêu gương của các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng cũng là thuận theo đạo lý đó.

đảng viên bộ chính trị ủy viên ban bí thư ủy viên ban chấp hành trung ương đảng cũng là thuận theo đảng lý đó
Việc nêu gương trong đội ngũ cán bộ, đảng viên đã được đề cập nhiều trong các chỉ thị, nghị quyết, quy định của Đảng.
Mà gần đây nhất là quy định số 101 của Ban Bí thư khóa 11, quy định 55 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về một số việc cần làm ngay để tăng cường vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Nhưng thời gian qua, có không ít cán bộ, đảng viên, trong đó có cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Chưa thực sự gương mẫu, nói không đi đôi với làm, nói nhiều, làm ít, nói một đằng, làm một nẻo.
Với những biểu hiện tham nhũng.
Lãng phí, tiêu cực, đặc biệt có cán bộ lãnh đạo cấp cao, cả đương chức và nghỉ hưu đã vi phạm nghiêm trọng kỷ luật của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Do đó, cần tập trung đề cao việc nêu gương, nói đi đôi với làm ở những người đứng đầu.
Nhìn lại bây giờ cũng buồn. Ở chỗ nhiều đảng viên nói mà không làm, hứa đâu bỏ đấy, chứ không phải hứa đâu làm đấy. Lấy đầu lưỡi thay cho bản.
nhưng thời gian qua có không ít cán bộ đảng viên và nhân dân

Nói mà không đi đôi với làm thì là một căn bệnh khá phổ biến.
Nói không đi với làm này, nói một đằng làm một nẻo này, nói như quả núi làm như hòn cuội, không có làm gì cả.
Thì bây giờ cái cần nhất là phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, trách nhiệm cá nhân ấy, cái gì đã hứa thì phải làm bằng được.
Tức là luôn luôn phải nhấn mạnh cái trách nhiệm cá nhân gắn với trách nhiệm công, đặc biệt là người đứng đầu.
Cho nên nói về sự nêu gương của người cán bộ, đảng viên trong lúc này, nhân dân luôn trông đợi ở những việc làm mắt thấy, tai nghe.
Để câu nói mang hàm ý chê trách, nói vậy mà không phải vậy, sẽ dần bị quên đi, bị xóa đi trong bầu không khí dân chủ, thẳng thắn và trách nhiệm.
Tính thuyết phục ở sự nêu gương là ở đó.